Vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án 4 cựu lãnh đạo tỉnh.
Gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên và Võ Tấn Thái phạm tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó hai bị cáo Lê Đức Vinh và Võ Tân Thái có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2013 đến 2015, các bị cáo đã để cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đỉnh Vàng Nha Trang, chủ đầu tư dự án Nha Trang Golden Gate, được thực hiện dự án nhà ở.
Không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Hơn 138 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh 3 năm 6 tháng tù.
Đào Công Thiên 3 năm 6 tháng tù và Võ Tân Thái 4 năm tù.
Riêng khu đất 28E Trần Phú sẽ được giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thực hiện các trình tự.
Thủ tục để thu hồi, quản lý và sử dụng theo quy định của pháp luật.
Một phiên tòa đáng chú ý khác cũng đã được tuyên án vào chiều ngày hôm qua sau nhiều ngày xét xử.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường.
Chú tại tỉnh An Giang 6 năm tù về tội trốn thuế, 13 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 19 năm tù.
Nguyễn Văn Võ và Nguyễn Văn Sang cùng chú tỉnh An Giang lần lượt nhận mức án là 11 năm tù.
Và 10 năm tù về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến 2020, Nguyễn Thị Kim Hạnh thông qua công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xuất nhập khẩu Hạnh Phát và hộ kinh doanh Hạnh Phát do Hạnh thành lập và điều hành.
Hoạt động kinh doanh, mua bán đường như không lập sổ kế toán, không xuất hóa đơn khi bán hàng.
Kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra để trốn thuế tổng số tiền là 755 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hạnh sử dụng nguồn tiền trốn thuế chuyển vào tài khoản ngân hàng của Nguyễn Văn Võ hơn 3,5 tỷ đồng.
Để Võ nuôi cá gửi tiết kiệm, chuyển vào tài khoản của Nguyễn Văn Sang hơn 1,3 tỷ đồng.
Để sang làm tư thiện nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn tuyên phạt hình phạt bổ sung cho 7 bị cáo.
Mỗi bị cáo 100 triệu đồng, buộc Hạnh giao nộp lại số tiền trốn thuế cho ngân sách nhà nước là 755 tỷ đồng.
Các bị cáo Võ Sang giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 4,8 tỷ đồng.
Một cán bộ xã đã mạo danh công tác làm hồ.
Sơ giả để hợp thức hóa hồ sơ giải quyết đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Đó là Lê Thị Mai Trinh, trú tại thị xã Đức Phổ, nguyên cán bộ Ủy ban nhân dân xã Phổ Châu.
Trinh đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi giả mạo trong công tác.
Đối tượng có hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu, hợp thức hóa hồ sơ giải quyết đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Cho người dân tại địa bàn xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ nhằm thu lợi bất chính.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thế Anh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra từ tháng 3 năm 2000.
Thế Anh đã lập nhiều tài khoản mạng xã hội để đăng tải những bài viết, hình ảnh bán hàng.
Gồm loa, máy, đèn phục vụ tổ chức sự kiện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi người mua đồng ý chốt đơn thì Thế Anh yêu cầu chuyển tiền đặt cọc vào số tài khoản do mình cung cấp.
Khi bị hại chuyển đủ số tiền thì Nguyễn Thế Anh sẽ chặn tài khoản Facebook.
Chặn số điện thoại và chiếm đoạt tiền của bị hại.
Với thủ đoạn tương tự thì Thế Anh đã chiếm đoạt của hơn 100 bị hại số tiền trên 1 tỷ đồng.
Đã từng có hai tiền án ma túy nhưng Nguyễn Ngọc Tuấn trú tại thành phố Cần Thơ.
Lại tiếp tục bị bắt giữ với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và vũ khí nóng.
Vào tối ngày 18 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Cần Thơ phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 13 gói ketamin, 5 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai khẩu súng dạng rulo, 6 viên đạn, 3 gói ketamin.
Cân tiểu ly và một số tăng vật có liên quan.
Đặc biệt, Tuấn đã có hai tiền án về ma túy mới ra tù vào đầu năm hai nghìn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Song song với công tác tấn công mạnh tội phạm trộm cắp, cờ bạc, tín dụng đen.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai thời gian qua đã tập trung quyết liệt.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh chấn áp.
Tội phạm ma túy, góp phần kéo giảm tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tìm.
Đang tàng trữ 9 gói ma túy.
Qua đấu tranh, Tìm khai nhận do nghiện ma túy nên mua về để sử dụng dần thì bị bắt giữ.
Được biết, đối tượng Nguyễn Tìm từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tội trộm cắp tài sản.

Đối tượng Nguyễn Công Bằng, Huỳnh Hiếu Thọ và Nguyễn Văn Hiếu cũng bị.
Công an huyện Trảng Bom khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang Bằng và Thọ đang tàng trữ hai bịch ni lông bên trong có chứa ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt đối tượng Hiếu, thu giữ thêm 3 gói ma túy và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo thống kê, 11 tháng đầu năm 2023, Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện khởi tố 95 vụ liên quan đến ma túy.
Với 170 bị can.